Dù ngành chức năng và chính quyền địa phương đã thường xuyên tuyên truyền về công tác phòng chống cháy nổ.
Nhưng từ đầu năm đến nay, tại thành phố Hồ Chí Minh liên tiếp xảy ra nhiều vụ hỏa hoạn gây thiệt hại lớn về tài sản.
Trong điều kiện thời tiết tiếp tục hanh khô kéo dài như hiện nay.
Mỗi cá nhân gia đình không được chủ quan, lơ là trong công tác phòng chống cháy nổ.
Những ngày cuối tháng 2, tiểu thương tại chợ Hạnh Thông Tây, quận Gò Vấp thật sự hoảng hốt.
Khi căn nhà ba tầng trong chợ bốc cháy dữ dội, thiêu rụi nhiều tài sản và gây thương tích cho nhiều người.
Trước đó ít ngày, tại khu dân cư thuộc quận Bình Tân, một đám cháy khác thiêu rụi hai ô tô 16 chỗ.
Điều đáng nói, nguyên nhân dẫn đến hai vụ hỏa hoạn lớn này xuất phát từ sơ suất nhỏ.
Trong quá trình hàng xì sửa chữa nhà và do đốt rác gây cháy lan.
Sử dụng nguồn điện, nguồn nhiệt như thế nào cho an toàn là điều rất quan trọng trong phòng chống cháy nổ.
Được mấy anh bên quận, bên phòng cháy cháy cũng có hướng dẫn. Thì ở đây thì tụi em cũng cố gắng để đồ đạc một cách gọn gàng nhất có thể, rồi tránh xa các nguồn điện ra.
Để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy, các cơ quan tổ chức hộ gia đình phải nêu cao trách nhiệm về công tác phòng cháy chữa cháy.
Thường xuyên tự tổ chức kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy, phát hiện các sơ hở thiếu sót để khắc phục, loại trừ các nguy cơ dẫn đến cháy nổ.
Diễn biến thời tiết tại khu vực Nam Bộ tiếp tục hanh khô với nền nhiệt rất cao.
Do đó, công tác phòng cháy chữa cháy cần phải được các cơ quan, đơn vị và chính mỗi người dân thực hiện thường xuyên, liên tục, có trách nhiệm hơn nữa để phòng tránh thiệt hại đáng tiếc xảy ra.
Cũng cần nhắc lại là 11 người chết, 12 người bị thương, chưa tính thiệt hại về tài sản.
Đây là hậu quả của 342 vụ cháy nổ xảy ra tại tp hcm trong năm 2019.
Và nhiều vụ trong số đó bắt nguồn từ sự chủ quan, bất cẩn trong những hành động rất nhỏ hàng ngày, như đốt nhang, đốt rác.
Hay quên đóng tắt nguồn điện.